từ phía những người tổ chức từ phía diễn giả nói chuyện chứ chưa mang nhất là trao đổi lại
bởi vì bản thân họ không biết được nguyện đó thứ hai như tôi nói lúc nãy

tôi có điều kiện sang hàn quốc sang nhật bản đọc về sáng mỹ chẳng hạn
thế thì sách vở đã trở thành một thứ hàng hóa mà việc quảng cáo đã trở thành một thứ rất là chuyên nghiệp
Như tôi nói lúc nãy, ngành xuất bản ở Việt Nam cũng sẽ phải đi theo cái xu hướng tất yếu của trên thế giới. Tôi có điều kiện sang Hàn Quốc, sang Nhật Bản, đặc biệt sang Mỹ chẳng hạn. Thế thì cái sách vở đã trở thành một cái thứ hàng hóa mà cái việc quảng cáo đã trở thành một cái thứ mà rất là chuyên nghiệp. Mỗi một cuốn sách ra, tất nhiên không phải tất cả, nhưng những cái cuốn sách quan trọng, những cuốn sách lớn.
Bao giờ sẽ có những clip nó không khác gì cái trailer của cho phim ảnh cả.
Và họ sẽ thiết kế vô cùng tuyệt vời những cái câu nói hay, những trích đoạn hay, những phân tích, những hình ảnh.
Chứ không chỉ là ở những cái câu chữ hay những cái bài điểm sách theo kiểu thông thường như của chúng ta từ trước đến nay.
Xu hướng rồi thì tôi tin rằng ngành xuất bản ở Việt Nam cũng sẽ phải đi theo những cái xu hướng.
Những hướng phát triển của nền xuất bản của thế giới.
Trong đó những sự kiện ra mắt sách chắc chắn sẽ không thể mất đi.
Chắc chắn nó sẽ vẫn tiếp tục tồn tại và phát triển, nhưng ngày càng phải hoàn thiện hơn.
Để làm thế nào để những cái buổi như vậy trở thành những cái buổi thực sự là có chất lượng.
Nói thực là bây giờ một cái buổi ra mắt sách thì mời độ 20 báo đến, báo nào cũng đưa một cái tin.
Nhưng mà quan trọng là cái tin đó có ai đọc hay không.
Đấy, thì trong cái giáo trình PR tôi vẫn dạy trường đại học ấy.
Thì tôi nói rằng là tin mà đưa được lên truyền thông.
Thì là tốt.
Thế nhưng mà cái tin đó người ta có đọc hay không thì là một cái chuyện khác.
Người ta đọc rồi, người ta có thiện cảm và người ta có thích cái thông tin đó hay không.
Nó lại một chuyện khác nữa.
Nhiều cái tin rất là giật gân, ai cũng đọc nhưng đọc xong là khó chịu.
Cho nên là riêng cái việc làm PR truyền thông nó cũng phải có ba bước.
Là một là nhận biết là được chấp nhận trên truyền thông.
Chấp nhận ở mức độ xong rồi đến bước thứ hai là công chúng chấp nhận.
Công chúng chấp nhận và công chúng có thiện cảm.
Đấy là ba bước.
Và chúng ta phải làm được đúng đủ ba bước đó thì cái người làm PR.
Mới hoàn tất được cái sứ mệnh của họ.
Còn nếu không thì ta chỉ dừng ở cái bước thứ nhất.
Hai bước sau thì mặc kệ.
Đấy là chúng ta cứ sưu tầm những tin tức xong chúng ta share lung tung trên mạng.
Như thế là thành công, không phải.
Dường như là nhà văn Di Li nói nhiều hơn đến cái loại sách mà tôi tạm dùng là sách mềm.
Tức là các sáng tác.
Trong khi đó nó còn có một cái loại nữa ấy.
Là những cái sách về khảo cứu, nghiên cứu, biên khảo.
Loại sách mà chính công ty anh Bình đang làm.
Về kinh tế, chính trị, xã hội, lịch sử, tư tưởng, vân vân.
Với cái loại sách như thế thì cái công tác PR, cái hoạt động quảng cáo ấy, nó có một cái đặc thù gì không?
Công tác chuyên nghiệp ấy, thì bản thân tôi tự đánh giá công ty của mình không thể chuyên nghiệp được.
không chuyên nghiệp ở mấy thứ
Thứ nhất là vì chúng tôi xuất bản những cái cuốn sách mà gọi là tư tưởng hàng đầu thế giới.
Gần đây nhất ví dụ như cuốn Sapiens chẳng hạn.
Vậy ai trong số chúng tôi, chưa nói đến nhân viên của mình làm về truyền thông.
Liệu có thể hiểu được những cái tác phẩm của những nhà tư tưởng hàng đầu thế giới?
Hay là những cuốn sách về mặt quản trị, sách về của Elon Musk.
Của Jeff Bezos chẳng hạn, về Amazon chẳng hạn.
Thế thì ngay cả bản thân chúng ta, những người như chúng tôi khó lòng mà có thể hiểu hết được.
Những cái tác phẩm như vậy, những cái cuốn sách như vậy.
Chưa đủ tự tin.
Chưa đủ. Rõ ràng mình họ là những cái nhân vật mà tầm cỡ cao hơn mình rất là nhiều.
Thì mình chỉ có thể loại như mình chỉ có thể giới thiệu một cách sơ bộ.
Huống hồ là những người bạn nhân viên thì các bạn ấy không đủ hiểu sâu về từng ngành.
Từng lĩnh vực như nào là về lịch sử, về sinh học, về khoa học.
Thì khó lòng để có thể những cái phân tích, những cái giới thiệu sách nó chuyên sâu được.
Đấy là cái trở ngại, cái thách thức, cái khó khăn.
Thứ hai nữa, khó khăn nữa đấy là chúng tôi liên quan đến vấn đề về hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Cũng như là chi phí cho nó.
Sách vở không phải là một cái món hàng nó quá lớn, hoặc là tôi vẫn nhìn thấy.
Ao ước, tôi dùng từ là ao ước, mình nhìn thấy những cái quảng cáo về dược phẩm.
Và về nhiều cái hàng hóa khác ở trên TV.
Nhưng sách vở thì gần như chưa có một cái quảng cáo đúng nghĩa.
Như Zili vừa nói là đưa lên trên truyền hình.
Những cái clip không có được những thứ như vậy.
Thế thì bản thân chúng tôi mới thấy rằng là nó liên quan đến vấn đề chi phí nữa.
Nếu như Gili nhìn thấy rằng là những cái bột giặt hay là kể cả bia Heineken vô cùng đẹp đẽ.
Thế thì cái chi phí cho những clip này vô cùng lớn.
Tôi chưa nói rằng là đưa lên cái kênh truyền hình mà chỉ chi phí sản xuất ra nó.
Những ý tưởng sản xuất ra nó.
Thế thì ngành xuất bản của chúng ta nó khó lòng có được cả về mặt tài chính.
Cũng như lúc nãy tôi nói đấy là vấn đề về mặt kiến thức, về mặt tri thức.
Sẽ cản trở cho sự phát triển của chúng tôi.
Tôi thì lại nghĩ là sách nó lại có một cái lợi thế về quảng cáo khác.
Khác với anh Bình vừa nói về đưa ra cái khó khăn, nhưng mà nó lại có một cái lợi thế vô cùng to lớn.
Đấy là nếu như bạn quảng cáo bột giặt hay là bia nước ngọt.
Thì bạn phải trả một chi phí rất lớn để chỉ cho 30 giây trên truyền hình.
Nhưng mà đối với sách thì thực sự những cái rất nhiều chương trình như Chào buổi sáng hay là những cái chương trình.
Mỗi ngày một cuốn sách.
Mỗi ngày cuốn sách nó nhiều lắm và rất là nhiều tờ báo đưa tin sách như vậy.
Họ cần cái tin đó và đó là tin văn hóa và được đưa một cách là miễn phí.
Thế thì thay vì 30 giây chúng ta đã phải trả đến mấy chục triệu thì ở đây là chúng ta miễn phí.
Chỉ có cách là chúng ta gửi cái thông điệp như thế nào để cho nó chính xác và đến được nhiều độc giả nhất bằng những chương trình đó thôi.
Thì đó là cái cách của người làm PR và tất nhiên chất lượng cuốn sách cũng quyết định phần lớn đến cái quy trình quảng cáo này.
Thế thì đó là một cái lợi thế lớn là.
Hơn nữa là nhà nước cũng đã hỗ trợ rất là nhiều cho cái việc là quảng bá văn hóa đọc.
Thì tất cả những cái hội chợ sách rồi những cái sân khấu miễn phí như vậy.
Thì nói thực là bây giờ chỉ cần nếu như bạn là một sản phẩm bộ giặt, bạn cũng lại phải mất tiền cho một cái pano ở bất kỳ đâu.
Thế thì chúng ta sách thì chúng ta có thể là pano chúng ta trăng thoải mái ở, tất nhiên là ở trong đúng cái khuôn viên của đấy.
Thì như vậy là nó cũng đã là có một cái lợi thế rồi.
Và thực sự là không có.
Ai nỡ thu chi phí của người làm sách ở trong cái lĩnh vực truyền thông cả.
Còn tất nhiên là ở đằng sau đó ta hiểu là cũng phải có cái gì nó cũng có một cái chi phí nhưng mà nó không đáng kể.
Thế thì so với những cái chi phí cho những cái sản phẩm tiêu dùng khác thì là nó gần như là chúng ta không phải mất chi phí cho sách.
Thì đấy là cái lợi thế mà vô cùng lớn chúng ta có thể tận dụng.
Nhưng tôi thấy là cái ngành xuất bản đôi khi là cái tận dụng nó chưa được triệt để.
Nhằm phát triển văn hóa đọc và coi việc đọc sách như một phần quan trọng của công cuộc kiến tạo một xã hội học tập, một xã hội tri thức.
Thời gian vừa qua, rất nhiều hoạt động như hội sách, ngày sách, giải thưởng sách đã được tổ chức trên khắp mọi miền cả nước.
Trong khuôn khổ của những hoạt động như vậy, các đơn vị xuất bản đã biết tranh thủ sự chú ý của đông đảo người đọc bằng việc kết hợp giới thiệu những tác giả mới, ra mắt những tác phẩm mới.
Những kết quả bước đầu đã được ghi nhận.
Tuy nhiên, nhìn về lâu dài thì rõ ràng là những người làm công tác xuất bản, phát hành sách ở Việt Nam sẽ phải cố gắng nhiều hơn nữa để việc quảng cáo sách có được hiệu quả như mong đợi.
Hiện nay như chúng tôi thấy thì việc quảng bá, giới thiệu, truyền thông về sách đã được làm rất là sôi nổi, nhiều khi khá là rầm rộ và cũng đã có những hiệu quả nhất định.
Thì tôi thấy rằng là cái hoạt động.

Và xung quanh cái sự ra đời của một cuốn sách, họ làm khá là phong phú, đa dạng và có thể nói là có nhiều trường hợp làm khá bài bản.
Có những sự kiện trước khi ra đời một cuốn sách, có những cái thông tin được cung cấp rộng rãi cho báo chí ngay trong quá trình thực hiện một cuốn sách.
Trong quá trình thu thập bản thảo và biên tập, vân vân, thậm chí là cái quá trình vẽ bìa, in ấn.
Không phải lúc nào nó cũng có những cái tích cực.
Ví dụ như là người ta chỉ nhăm nhăm bán sách thôi.
Và người ta sẽ thổi phồng cái giá trị thực sự của cuốn sách đó lên.
Và bạn đọc sẽ bị thất vọng.
Và cái việc đấy nếu như nó lặp đi lặp lại.
Thì bạn đọc sẽ mất niềm tin vào báo chí.
Vào các cơ quan báo chí của chúng ta.
Khi mà chúng ta tham gia vào việc giới thiệu quảng bá sách.
Thế thì cái đấy nó sẽ cần cái sự thông minh.
Tôi cho là sự thông minh của đơn vị xuất bản.
Của chính các nhà xuất bản.
Nếu như các nhà xuất bản, các đơn vị xuất bản.
Mà muốn giữ uy tín cho cái nhà sách của mình.
Cái thứ hai nữa là bản thảo xứng đáng được quảng bá thì mới quảng bá.
Thế cho nên là từ cái việc đó.
Thì bạn đọc sẽ dần dần sẽ có một cái thói quen.
Khi những cuốn sách của nhà sách đó, của đơn vị đó.
Được giới thiệu thì họ sẽ tìm đến.
Thì tôi nghĩ rằng là quảng bá là cần thiết.
Nhưng quan trọng nhất là giới thiệu đúng cái bản chất của nó.
Đúng cái giá trị của nó, không thổi phồng và cũng không hạ thấp đi.
Ở nước ta ấy, là đối với các đơn vị báo chí truyền thông, kể cả truyền hình.
Sẵn sàng dành ra một cái khoảng thời lượng hoặc là một cái diện tích mặt báo nhất định.
Để mà dành cho các cái bài người ta gọi là review.
Trên báo người ta thấy rất rõ đấy.
Rất nhiều báo có cái phần nó dành cho sách.
Nhưng vấn đề ở đây nó lại đặt ra ở chỗ là chất lượng của bài vở thế nào ạ?
Cái việc thẩm định cuốn sách nào đáng được giới thiệu.
Thì nó chắc chắn là sẽ là một câu chuyện mà chúng ta còn.

Để có những cái bài review chất lượng.
Dù có từ góc độ nào hay là về cái chủ đề nào.
Thì cũng đều cần thời gian, cần công sức của những người nghiên cứu.
Cái nhà nghiên cứu thì cần phải chuyển dịch dần cái tính academic của họ.
Thành một cái ngôn từ cho nó dễ hiểu đối với cả độc giả.
Ngược lại, đối với cả những nhân viên PR, đối với những nhà sách.
Thì phải tăng dần cái tính chất lượng nhưng tăng dần cái tính học thuật.
Ở trong những nội dung giới thiệu.
Ví dụ như Zili vừa nói.
Chúng tôi thành thật nói là rất là nhiều cái bài viết của giới thiệu sách của mình.
Gửi đi đa phần là cái thông cáo báo chí.
Gửi đi cho các báo chí giống nhau.
Và các báo chí cũng lại gần như đăng tải lại những cái bài thông cáo báo chí như vậy.
Đa phần là cũng giống nhau.
Riêng cái việc mà viết cái bài viết PR thì.
Cũng có rất là nhiều công ty sách hay gửi sách cho tôi.
Thì họ cứ gửi thôi, họ cứ gửi đều đặn.
Mà cái cuốn nào tôi viết, tại vì họ biết là tôi cũng rất là thích đọc sách.
Và nếu như cuốn nào hay là tôi cứ tự động tôi viết.
Tôi không có nhằm mục đích gì cả.
Mà tôi cứ thích là tôi viết.
Và tôi coi như đó một chia sẻ trên Facebook của tôi.
Hoặc là tôi đăng trên báo.
Thế thì cũng rất là nhiều công ty sách là thích làm việc đó.
Thì họ gửi cho tôi đọc.
Nhưng mà cái thời gian, nói thực là cái thời gian tôi đọc xong.
Cho đến lúc tôi viết có khi một năm.
Một năm có khi sách là bán xong rồi.
Thế cho nên là nhiều đơn vị.
Thì họ lại rất là chậm trễ trong cái việc như gửi như vậy.
Nếu mà gửi như vậy thường chúng ta nên gửi sớm.
Cho những thậm chí là có những cái mà chúng ta có một cái sự cộng tác hẳn hoi.
Thì chúng ta cũng phải gửi từ lúc còn bản thảo.
Chứ đừng chờ ra sách.
Gửi bản thảo, có bản thảo cái ta phải gửi ngay.
Đến khi độ khoảng 1-2 tháng sau sách ra.
Thì có cái bài đó là vừa.
Thế còn nếu như mà chờ sách ra xong gửi.
Thì cái thời gian đọc nó rất là lâu.
Nhưng mà nhiều nhiều công ty lại như thế này.
Có khi là đến sự kiện ra mắt sách rồi.
Sách mới chạy xe tải từ nhà in về.
Có khi là còn chương trình sự kiện chạy một nửa rồi.
Chính sự kiện của tôi cũng như vậy.
Là sách của tôi là đến một nửa.
Có khi là diễn ra chương trình diễn ra gần một tiếng rồi.
Thì sách mới chạy.
Coi như là cuống quýt là nhân viên bê sách vào và mới bày.
Đấy, thì như vậy cũng là.
Một cái chúng ta chưa được chuyên nghiệp lắm.
Có thể nói rằng là cái hoạt động đẩy mạnh quảng cáo.
Cho cái sản phẩm là sách.
Và xuất bản nói chung ấy.
Thì trong cái điều kiện của nền xuất bản Việt Nam.
Mà chúng ta thừa biết.
Là về mặt quy mô cũng như là về mặt tuổi đời.
Nó chưa được dày dặn.
Nó chưa được lớn như là các nhà xuất bản khác ấy.
Thì đây là một công việc mà chúng ta còn.
Có rất nhiều cái bỡ ngỡ.
Như là nhà văn Di Li đã nhiều lần nhấn mạnh.
Trong cuộc trao đổi hôm nay.
Là chúng ta rất thiếu chuyên nghiệp trong từng khâu một.
Rõ ràng đặt trong bối cảnh.
Của nền xuất bản bây giờ cũng như là nền kinh tế thị trường.
Nói chung thì đây là công việc.
Chúng ta cần phải đẩy mạnh nhiều hơn nữa.
Để làm sao cho sản phẩm mà chúng ta vẫn gọi là.
Hàng hóa đặc biệt.
Nó có thể đến được với độc giả.
Một cách phù hợp, một cách có hiệu quả cao nhất.
Phát huy được tác dụng của nó.
Thì đây là cái việc mà chúng ta cần phải rút kinh nghiệm.
Rất nhiều và nó đòi hỏi cái sự tự ý thức.
Của rất nhiều phía, rất nhiều nguồn lực.
Trong xã hội, từ những người làm sách.
Từ những tác giả.
Từ những đơn vị làm truyền thông báo chí.
Và ngay cả độc giả nữa.
Một lần nữa thì rất cảm ơn hai vị khách đã tham gia.
Trong chương trình hôm nay và chia sẻ.
Quan điểm của mình với chúng tôi.